Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp với các cơ quan ban ngành tổ chức chương trình.
Chào mừng Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới với chủ đề Chắp cánh sáng tạo.
Chương trình có sự tham dự của các lãnh đạo Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Các cơ quan ban ngành và đông đảo sinh viên từ nhiều trường đại học cao đẳng trên địa bàn Hà Nội.
Nhằm phát đi thông điệp, góp phần nâng cao nhận thức về đổi mới sáng tạo và sở hữu trí tuệ của cộng đồng xã hội.
Đồng thời, cổ vũ cho sự sáng tạo của các cá nhân và tổ chức, tạo động lực khơi dậy tiềm năng chất xám trong xã hội.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển khoa học công nghệ, nghiên cứu ứng dụng, hỗ trợ thiết thực hiệu quả cho sự phát triển của cộng đồng khởi nghiệp.
Và xa hơn là sự hình thành phát triển của nền công nghiệp, nền kinh tế sáng tạo cho Việt Nam.
Được biết, phát triển kinh tế tri thức được xác định là hướng đi quan trọng để Việt Nam theo kịp sự phát triển của thế giới.
Hoạt động đổi mới sáng tạo đa dạng và có nhiều cấp độ.
Dù ở cấp độ nào, đổi mới sáng tạo luôn bắt nguồn từ các ý tưởng.
Đây cũng là khởi nguồn của các tài sản trí tuệ.
Theo đó, đổi mới sáng tạo và tài sản trí tuệ được xem là động lực quan trọng thúc đẩy sự tăng trưởng của nền kinh tế.
Thời gian qua, Việt Nam cũng như nhiều nước khác trên thế giới đã nhiệt tình hưởng ứng và có những hoạt động cụ thể và thiết thực.
Như triển khai kế hoạch, phối hợp với các cơ quan chức năng, cơ quan truyền thông.
Tích cực tuyên truyền các chủ trương chính sách, pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Tích cực thanh kiểm tra, xử lý vi phạm về sở hữu công nghiệp.
Tuyên truyền phổ biến và hướng dẫn thúc đẩy hoạt động sáng kiến trong các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp.
Tổ chức lễ kỷ niệm Ngày sở hữu trí tuệ thế giới, các hội thảo triển lãm về sở hữu trí tuệ.
Cũng trong buổi lễ, lãnh đạo các ban ngành đã cùng đông đảo sinh viên tham gia hoạt động văn nghệ.
Cùng nghi thức thả bóng bay xanh trắng tượng trưng cho niềm mong mỏi, ý chí quyết tâm.
Chấp cánh ngày một mạnh mẽ cho khát vọng, năng lực sáng tạo Việt.
Nhằm hướng tới chào mừng Ngày sở hữu trí tuệ thế giới 26 tháng 4.